Nhằm có nguồn nước đủ cung cấp cho sinh hoạt và sản xuất trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có văn bản đề nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Chỉ đạo thủy điện ở thượng nguồn hệ thống sông Vu Gia Thu Bồn xả nước để cung cấp cho hạ du.
Với diễn biến thời tiết bất thường như năm nay, mặc dù đã sang mùa lũ nhưng lượng mưa rất ít.
Tình hình xâm nhập mặn tại cửa thu nước nhà máy nước Cầu Đỏ diễn biến phức tạp.
Trạm bơm phòng mặn An Trạch không thể hoạt động để bơm nước về nhà máy nước Cầu Đỏ.
Dẫn đến gián đoạn trong hoạt động cấp nước cho thành phố Đà Nẵng.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đề nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo các chủ hồ chứa.
Ở thượng nguồn sông Vu Gia, Thu Bồn vận hành xả nước để bảo đảm chiều cao mực nước tại đập dâng An Trạch.
Tối thiểu đạt từ 1,4 mét để có thể vận hành trạm bơm phòng mặn An Trạch.
Cung cấp nước sinh hoạt cho nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Công ty cổ phần Thủy điện Đắc Mi cần vận hành xả nước qua cống xả sâu với lưu lượng 12,5 m khối trên giây.
Để bảo đảm nguồn nước cung cấp cho thành phố Đà Nẵng.